Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử cặp vợ chồng bị cáo Nguyễn Thị Mộng Linh và Nguyễn Cao Hoàng.
Cùng chú tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Linh và Hoàng là khách quen của một câu lạc bộ đêm tại thành phố Đà Nẵng.
Vào tối ngày mười tháng 11 năm 2019, vợ chồng Linh vào câu lạc bộ và gặp một nam thanh niên.
Chưa rõ lai lịch lấy 5 viên thuốc lắc bán lại cho khách trong câu lạc bộ để kiếm lời.
Mười ngày sau, đôi vợ chồng này tiếp tục vào câu lạc bộ để gặp người thanh niên này.
Khi Hoàng lấy 6 viên ma túy sử dụng thì bị công an quận Hải Châu ập vào bắt giữ.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mộng Linh 15 năm tù.
Và Nguyễn Cao Hoàng 4 năm tù về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.